Về các tội cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, gá bạc, hoạt động manh động, côn đồ trên địa bàn tỉnh nói chung và thành phố Thanh Hóa nói riêng, gây hoang mang lo lắng, bức xúc cho nhân dân trong thời gian qua.
Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận cho biết đang xác minh thông tin một nhóm thanh niên nổ nhiều phát súng vào một tiệc cưới tại xã Sông Phan, huyện Hàm Tân.
Thông tin ban đầu, vào tối ngày 12 tháng 11, một gia đình đang tổ chức tiệc đám cưới.
Thì có bốn thanh niên xông vào yêu cầu một thanh niên trong gia đình phải trả nợ nên xảy ra xô xát ẩu đả.
Khoảng 30 phút sau, nhóm thanh niên này tiếp tục gọi thêm người đến, rút súng bắn ít nhất 7 phát vào bên trong.
Vụ nổ súng vào tiệc cưới được cho là có liên quan đến món nợ cá độ bóng đá.
Buôn bán hàng cấm là pháo nổ và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nguyễn Quốc Việt, chú thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, vừa bị công an huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum bắt giữ.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an huyện Ngọc Hồi phát hiện Nguyễn Quốc Việt đang điều khiển xe mô tô.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên dừng xe.
Qua kiểm tra, phát hiện Việt đang trên đường vận chuyển pháo bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Việt, công an còn phát hiện thêm gần 13 kg pháo và một số lượng heroin.
Gần đây xuất hiện tình trạng một số người dân mang theo can loại lớn để mua xăng về tích trữ hoặc là bán lẻ tại cửa hàng, khu phố.
Từ đó tiềm ẩn nguy cơ cháy.
Nổ do tích trữ xăng dầu trong nhà.
Trước tình trạng trên, Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo tuyệt đối không tích trữ xăng dầu trái phép dưới mọi hình thức.
Đối với các cơ sở doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu trong suốt quá trình hoạt động kinh doanh.
Phải tuân thủ tuyệt đối các quy định, điều kiện và quy trình an toàn trong quá trình xuất nhập xăng dầu.
Không tích chữ xăng dầu ngoài các thiết bị kho chứa đã được thẩm duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Không tự ý sang chiết xăng dầu sang các thiết bị dụng cụ chứa không đảm bảo an toàn phòng cháy.
Tài xế và phụ xe tử vong tại chỗ sau khi ô tô tải bất ngờ va chạm vào đuôi xe tải khác.
Đang dừng trên làn đường cao tốc số 1 tp Hcm Trung Lương.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Lúc này ô tô tải lưu thông trên đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương theo hướng miền Tây đi Tp Hcm.
Khi đến địa bàn xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Thì va chạm vào đuôi của một xe tải khác đang dừng trên làn đường số 1 sát giải phân cách.
Cú va chạm mạnh khiến đầu xe tải bẹp rúm, biến dạng.
Tài xế và phụ xe bị kẹt cứng trong cabin.
Các tài xế và người dân lưu thông qua đây cố gắng hỗ trợ giúp nạn nhân nhưng bất thành.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên.